Ubnd huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cho biết đã cử đoàn kiểm tra liên ngành xuống ghi nhận.
Thống kê thiệt hại và tìm hiểu nguyên nhân cá chết trên sông La Ngà.
Theo đó, trong 2 ngày qua, hàng chục hộ nuôi cá bè trên sông La Ngà thuộc địa phận huyện Định Quán.
Tỉnh Đồng Nai lại chịu cảnh cá bè bất ngờ nổi đầu chết hàng loạt.
Ghi nhận ban đầu, có khoảng 4 tấn cá các loại đã bị chết, ước thiệt hại đã lên tới hàng trăm triệu đồng.
Trong ngày 17 tháng 12, nhiều hộ dân nuôi cá bè trên sông La Ngà đã di rời bè cá lên phía thượng nguồn.
Với hy vọng cứu số cá còn lại.
Theo một số người nuôi cá, nước sông La Ngà có mùi khác thường trong 2 ngày qua.
Trước tình trạng này, đoàn kiểm tra liên ngành huyện Định Quán đã lấy mẫu nước, mẫu cá để kiểm nghiệm.
Nhằm tìm nguyên nhân gây nên tình trạng cá chết hàng loạt.